Nhằm ngăn chặn không để dịch cúm gia cầm tái phát trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân thành phố vừa chỉ đạo các sở ngành và 24 quận huyện tiếp tục triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch cúm gia cầm, không để phát sinh mới các điểm kinh doanh trái phép gia cầm sống.
Theo Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn thành phố hiện vẫn còn tồn tại 103 điểm kinh doanh trái phép.
Gia cầm sống tại 14 quận huyện là một trong những nguyên nhân gây nguy cơ tái phát dịch cúm gia cầm.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu bên cạnh việc tăng cường phòng chống dịch bệnh trên đàn gia cầm.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân, thành phố sẽ chủ động chốt chặn các đầu ngõ vận chuyển.
Gia cầm vào thành phố, tránh lây lan từ các địa phương có dịch.
Thành phố cũng sẽ thường xuyên tổ chức giám sát tại các điểm chăn nuôi giết mổ.
Kịp thời ngăn chặn gia cầm không rõ nguồn gốc, xuất xứ đến tay người tiêu dùng.
Các quận huyện bố trí lực lượng chốt chặn thường xuyên, kiểm tra xử lý rứt điểm.
Không để tình trạng kinh doanh gia cầm sống trái phép trên địa bàn.
Không để phát sinh mới các điểm kinh doanh gia cầm sống trái phép.